Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm và lạm dụng chức vụ quyền hạn gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á hơn 3.000 tỷ đồng.
Vụ án liên quan đến nhiều cựu lãnh đạo Ngân hàng Đông Á và Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Tuy nhiên, do nhiều bị cáo, luật sư và những người liên quan trong vụ án vắng mặt tại tòa vào sáng nay nên hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên phúc thẩm.
Tại phiên sơ thẩm, Trần Phương Bình, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á, nhận án chung thân.
Nguyễn Thị Kim Xuyến, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á nhận 30 năm tù.
Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm bị tuyên án 17 năm tù về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt 203 tỷ đồng của Ngân hàng Đông Á.
Tổng hợp án phạt 8 năm tù của vụ án làm lộ bí mật nhà nước.